Tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ ba năm 2015.
Đại biểu đại diện các dân tộc thiểu số tỉnh Thái Nguyên đã về dự.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã dự và chỉ đạo đại hội.
Thái Nguyên là nơi hội tụ giao lưu sinh sống lâu đời của 46 dân tộc anh em.
Trong đó có 8 dân tộc thiểu số có số đông trên 2.000 người, chung sống đoàn kết, hòa thuận.
Thực hiện quyết tâm thư của Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Thái Nguyên lần thứ hai.
Từ năm 2014 đến nay, tỉnh đã đầu tư hơn 6.000 tỷ đồng thực hiện các chương trình.
Chính sách hỗ trợ tín dụng, đất sản xuất, đất ở, nhà ở và nước sinh hoạt.
Chính sách hỗ trợ trực tiếp cho hộ nghèo, chính sách đối với người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện nay, số hộ nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số giảm bình quân gần 4% một năm.
Cao hơn mức bình quân chung của cả tỉnh 1,5.
Lần tỷ lệ xã thoát khỏi diện đặc biệt khó khăn.
Hiện nay, Thái Nguyên đang nằm trong tốp đầu của cả nước.
Số xã nông thôn mới vùng dân tộc thiểu số cao hơn hai lần bình quân chung của cả nước.
Số xã có đường ô tô đến trung tâm xã.
Hộ dân vùng núi có điện lưới phục vụ sinh hoạt.
Số hộ được sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh và đạt chuẩn về y tế.
Tỉnh đã hoàn thành cơ bản công tác định canh định cư.
Và chấm dứt tình trạng di cư tự do, giải quyết tốt vấn đề đất sản xuất cho đồng bào.
Lĩnh vực giáo dục, y tế, văn hóa, xã hội đã có bước phát triển tích cực.
Dân trí vùng đồng bào dân tộc được nâng lên, bản sắc văn hóa dân tộc được bảo tồn.
An ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Khối đại đoàn kết dân tộc được tăng cường, nhân dân đồng thuận, góp phần tích cực củng cố.
Và tăng cường niềm tin của đồng bào các dân tộc đối với sự lãnh đạo của Đảng, quản lý điều hành của nhà nước.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đánh giá cao vai trò của các cấp ủy Đảng, sự điều hành quyết liệt của các cấp chính quyền.
Sự tích cực hưởng ứng tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đồng chí đã ghi nhận và biểu dương những thành tích về công tác dân tộc.
Và xây dựng khối đại đoàn kết các dân tộc, biểu dương tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực vươn lên của hơn 384.000 đồng bào các dân tộc thiểu số trong tỉnh.
Tập thể, 83 cá nhân có thành tích trong công tác dân tộc.
Đồng chí nhấn mạnh, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy.
Đồng bào Kinh hay Thổ, Mường hay Mán, Gia Lai hay Ede, Xê Đăng hay Ba Na.
Và các dân tộc thiểu số khác đều là con cháu Việt Nam.
Đều là anh em ruột thịt, sống chết có nhau, sướng khổ cùng nhau.
No đói có nhau.
Sông có thể cạn, núi có thể mòn, nhưng lòng đoàn kết của chúng ta không bao giờ giảm bớt.
Thực hiện lời dạy của Bác, đồng chí mong muốn đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đang sinh sống trên địa bàn Thái Nguyên tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau, phát huy tinh thần tự lực tự cường.
Tự tôn dân tộc, tiếp tục vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Ra sức thi đua lao động sản xuất để thoát nghèo, vươn lên làm giàu chính đáng.
Góp phần xây dựng tỉnh Thái Nguyên phát triển nhanh và bền vững.